Thưa quý vị, nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chiều nay khu vực này được dự báo là tiếp tục có mưa rông, có nơi mưa to trên 50 mm.
Người dân cần hết sức cảnh giác với nguy cơ xảy ra sạt lở ở sườn đồi núi, ngập úng ở vùng trũng thấp và khu đô thị.
Mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày và lượng mưa tích lũy lớn, bởi vậy thì Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đã đưa ra cảnh báo nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất trên sườn dốc.
Đặc biệt là tại một số huyện của tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Con Tum và Đắk Lắk.
Lũ quét sạt lở đất có thể gây tác động rất xấu đến môi trường, uy hiếp đến tính mạng của người dân và gây tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Và gây thiệt hại về kinh tế. Bởi vậy thì người dân các tỉnh thành trên cần phải hết sức cảnh giác để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Vâng, đó là trên đất liền, còn trên biển thì bão số 4 vẫn đang tiếp tục di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có văn bản yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa chủ động ứng phó với bão số.